Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu lệch đông.
Nên thời tiết nói chung không biến đổi quá nhiều.
Trời rét về đêm và sáng sớm, có nơi có sương mù, vào ban ngày trời có nắng.
Sau đó đến ngày 29, không khí lạnh có khả năng tăng cường nhưng thời tiết không biến đổi quá nhiều.
Khi chỉ xuất hiện mưa cục bộ với mức nhiệt vẫn ở trong khoảng 16 hai mươi tám độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, đêm và sáng trời rét.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt trưa chiều giao động trong khoảng 25 hai mươi tám độ.
Trong ngày 29, tuy có không khí lạnh tăng cường, nhưng nhìn chung các hình thế thời tiết tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong ngày hôm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế vẫn có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 70 mm, có nơi trên.
sau đó từ ngày mai do không khí lạnh tăng cường đêm vào sáng trời rét
Do không khí lạnh dần suy yếu, nhiễu động gió đông cũng suy yếu nên mưa tại khu vực này sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn giao động từ 18 đến 28 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa vẫn có mưa rào và rông trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh. Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận sẽ có mưa nhưng lượng không quá nhiều.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn khu vực vẫn giao động từ 21 đến 29 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, trong ngày hôm nay vẫn có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Thời gian mưa rông tập trung về chiều tối và đêm.
Sau đó từ ngày mai mưa giảm nhanh, nền nhiệt trên khu vực cũng không biến đổi nhiều, ngày đêm giao động từ 16 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay vẫn có mưa vừa mưa to, với lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm.
Sau đó từ ngày mai cũng giảm nhanh.
về nhiệt độ nền nhiệt trên khu vực giao động từ hai mươi ba ba mươi ba độ